Sau khi bầu bổ sung 4 ủy viên, Bộ Chính trị hiện có 16 người.
Trước đó, đầu nhiệm kỳ khóa 13, có 18 người được bầu vào Bộ Chính trị.
Sau đó 6 người thôi nhiệm vụ.
Báo Sức khỏe và Đời sống trân trọng giới thiệu danh sách 16 ủy viên Bộ Chính trị khóa 13.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Họ và tên Nguyễn Phú Trọng, ngày sinh 14 tháng 4 năm 1948.
Dân tộc Kinh, quê quán xã Đồng Hội, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
ngày vào đảng mười chín tháng mười hai năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
ngày chính thức mười chín tháng mười hai năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Huy chương kháng chiến chống Mỹ hạng nhất.
Huy chương vì sự nghiệp văn hóa.
Huy chương vì sự nghiệp báo chí.
Huy chương vì sự nghiệp thế hệ trẻ.
Kỷ niệm trương vì sự nghiệp tạp chí Lý luận Đảng.
Kỷ luật không.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa.
Bộ Chính trị các khóa.
Tham gia thường trực Bộ Chính trị khóa mười ba.
Đại biểu Quốc hội các khóa.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Họ và tên Phạm Minh Chính.
Ngày sinh mùng 10 tháng 12 năm 1958.
Quê quán xã Hoa Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Dân tộc Kinh.
Ngài vào Đảng 25 tháng 12 năm 1986.
ngày chính thức hai mươi năm tháng mười hai năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Một huân chương quân công hạng ba.
Hai huân chương chiến công hạng hai.
Một huân chương lao động hạng nhì.
Một huy chương chiến sĩ vẻ vang hạng nhất.
Một bằng khen Thủ tướng Chính phủ.
ủy viên ban chấp hành trung ương đảng khóa mười một mười hai mười ba
ủy viên bộ chính trị khóa mười hai mười ba
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trưởng tiểu ban bảo vệ chính trị nội bộ Trung ương khóa 12.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Từ ngày 5 tháng 4 năm 2021.
đại biểu quốc hội khóa mười bốn mười năm
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản của Quốc hội khóa 14. 3.
Thường trực Ban Bí thư Lương Cường.
Ông Lương Cường tên đầy đủ là Lương Văn Cường.
ngày sinh mười năm tháng tám năm một nghìn chín trăm năm mươi ba
Quê quán xã Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Dân tộc Kinh.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa mười ba.
Bí thư Trung ương Đảng khóa mười hai.
ủy viên ban chấp hành trung ương đảng khóa mười một mười hai mười ba
Đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đại tướng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú.
Ông Trần Cẩm Tú.
sinh ngày hai mươi năm tháng tám năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Quê quán xã Sơn Bằng, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa mười ba.
bí thư trung ương đảng khóa mười hai mười ba
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, dự khuyết.
Đại biểu Quốc hội khóa 15.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
5. Trưởng Ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc.
ngày sinh hai mươi năm tháng tám năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
ngày vào đảng mùng bốn tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi
Quê quán xã Diễn Lộc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Dân tộc Kinh.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa mười ba.
bí thư trung ương đảng khóa mười hai tháng mười năm hai nghìn mười bảy

mười bảy, 13 tháng 4 năm hai nghìn mười chín.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, 13.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương khóa 12.
Phó trưởng ban thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Ủy viên Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Đại biểu Quốc hội khóa 11, 12, 13, 14, 15. 6.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
ông trần thanh mẫn sinh ngày mười hai tháng tám năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
Quê quán xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Dân tộc Kinh.
ngày vào đảng hai mươi năm tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
ngày chính thức hai mươi năm tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Huân chương lao động hạng nhất, nhì, ba.
Huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Từng đảm nhiệm các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa mười ba.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12.
ủy viên trung ương đảng khóa mười một mười hai
Ủy viên dự khuyết Trung ương Đảng khóa 10.
Phó Chủ tịch Quốc hội khóa mười bốn.
Từ mùng 1 tháng 4 năm 2021.
Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
đại biểu quốc hội các khóa mười ba mười bốn
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
ngày sinh mùng mười tháng bảy năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
Dân tộc Kinh.
Quê quán xã Nghĩa Chủ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
ngay vào đảng hai mươi hai tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi một
ngày chính thức hai mươi hai tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Ba huân chương quân công hạng nhất.
tháng năm năm hai nghìn mười bốn
Mười bốn, tháng 7 năm 2015.
Tháng 12 năm hai nghìn.
Huân chương quân công hạng ba.
tháng bảy năm hai nghìn mười một
2011, hai huân chương chiến công hạng nhất.
Tháng 1 năm 2002.
Tháng 9 năm 2000.
Huân chương chiến công hạng nhì.
tháng năm năm hai nghìn bảy
2007, Huân chương Chiến công hạng ba.
Tháng 3 năm hai nghìn.
Bảy, Huân chương Chiến sĩ vẻ vang hạng 1.
tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Huy chương vì sự nghiệp an ninh Tổ quốc.
Hai, Huân chương tự do hạng nhất của nhà nước Lào.
Huân chương lao động hạng nhất của nhà nước Lào.
ủy viên trung ương đảng khóa mười một mười hai mười ba
ủy viên bộ chính trị khóa mười hai mười ba
Đại biểu Quốc hội khóa 14, 15.
Cấp bậc hàm đại tướng.
Tháng 2 năm 2019.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang.
ngày sinh mười bốn tháng mười năm một nghìn chín trăm sáu mươi
Dân tộc Kinh.
Quê quán xã Hồng Quang, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
ngày vào đảng mùng bốn tháng mười hai năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
ngày chính thức mùng bốn tháng sáu năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Huân chương quân công hạng nhất.
Huân chương chiến công hạng nhất.
hai huân chương bảo vệ tổ quốc hạng nhất

Huân chương hữu nghị hạng Mohajerevot.
Nhà nước Campuchia tặng.
Huân chương Isana.
Nhà nước Lào tặng.
Huy chương Quân kỳ chiến thắng.
Huy chương chiến sĩ vẻ vang hạng nhất, nhì.
Kỷ luật không.
ủy viên trung ương đảng khóa mười hai mười ba
Ủy viên Bộ Chính trị khóa mười ba.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tranh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
ngày sinh hai mươi bốn tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi tám
ngày vào đảng mười bốn tháng mười năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Quê quán xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Dân tộc Kinh.
Chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị khóa mười ba.
bí thư trung ương đảng khóa mười hai mười ba
Từ tháng 4 năm 2021.
ủy viên trung ương đảng khóa mười một mười hai mười ba
Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Tranh án Tòa án nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Ủy viên Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương.
đại biểu quốc hội khóa mười ba mười bốn mười năm
13, 14, 15. 10. Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Tp hcm.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương Nguyễn Xuân Thắng.
ngày sinh mười tám tháng hai năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
Quê quán Nghệ An, dân tộc Kinh.
Chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13.
Bí thư Trung ương Đảng khóa mười hai.
ủy viên ban chấp hành trung ương đảng khóa mười một mười hai mười ba
đại biểu quốc hội khóa mười năm
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên.
ngày sinh mười bốn tháng bảy năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
Quê quán Tây Ninh, dân tộc Kinh.
Chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị khóa mười ba.
bí thư trung ương đảng khóa mười hai
Mười hai, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Đại biểu Quốc hội khóa mười bốn.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
ngày sinh mùng mười tháng năm năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
ngay vào đảng mùng năm tháng một năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Quê quán xã Ninh Giang, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Dân tộc Kinh.
Chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị khóa mười ba.
ủy viên trung ương đảng khóa mười một mười hai mười ba
Bí thư Thành ủy Hà Nội từ tháng 4 năm 2022.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tp Hà Nội khóa mười năm.
đại biểu quốc hội khóa mười bốn mười năm
mười ba trưởng ban tổ chức trung ương
Chánh văn phòng Trung ương Đảng Lê Minh Hưng.
ngày sinh mười một tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ngày vào Đảng 21 tháng 8 năm 2000.
Quê quán xã Tân Mỹ Hà, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Dân tộc Kinh.
Chức vụ Bí thư Trung ương Đảng khóa mười ba.
ủy viên trung ương đảng khóa mười hai mười ba
tránh văn phòng trung ương đảng khóa mười hai mười ba
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tháng 11 năm 2021.
Đại biểu Quốc hội khóa 15.
Bốn. Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
ngày sinh sáu tháng ba năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
Ngày vào Đảng 28 tháng 8 năm 1982.
Quê quán xã Tân Đông, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Dân tộc Kinh.
Chức vụ Bí thư Trung ương Đảng khóa 13.
ủy viên trung ương đảng khóa mười hai mười ba
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, 15. 15.
Trưởng ban dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài.
ngày sinh mười hai tháng mười một năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
ngay vào đảng mười chín tháng một năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Quê quán xã Thanh Tân, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Dân tộc Kinh.
Chức vụ Bí thư Trung ương Đảng khóa 13.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 10 dự khuyết.
Một, 12, 13, trưởng ban dân vận Trung ương khóa 13.
Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Đại biểu Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
sinh ngày mười tháng mười một năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
962, dân tộc Sán Dìu.
Quê quán xã Ninh Lai, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
ngày vào đảng mười ba tháng chín năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
ngày chính thức mười ba tháng chín năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Huân chương lao động hạng nhất, nhì.
Ba bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Kỷ niệm trương của các bộ ngành.
Ủy viên Trung ương dự khuyết khóa 10.
ủy viên trung ương đảng khóa mười một mười hai mười ba
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
đại biểu quốc hội khóa mười ba mười bốn